Tại Lai Châu, những ngày qua, Ngày hội Văn hóa Thể thao các dân tộc huyện Phong Thổ lần thứ nhất năm hai nghìn.
Cũng diễn ra sôi nổi với chuỗi hoạt động văn hóa, thể thao, du lịch đặc sắc.
Trên 1.000 nghệ nhân, diễn viên, vận động viên quần chúng là người đồng bào dân tộc thiểu số các xã, thị trấn.
Đã mang đến cho ngày hội những điệu múa, lời ca và cùng thi tài trong các trò chơi dân gian sôi động.
Mang đậm bản sắc văn hóa của từng dân tộc.
Không chỉ có các gian trại văn hóa được bài trí công phu, thể hiện không gian đặc trưng của mỗi dân tộc.
Như Mông, Thái, Giao, Hà Nhì, mà nhiều tiết mục văn nghệ, trang phục biểu diễn đặc sắc.
Từ các phần thi đã mang đến cho ngày hội không gian tưng bừng, sôi động.
Hôm nay là xã Malifor và xuống huyện để tham gia các tổ chức để gặp gỡ bạn bè và giao lưu.
Để vui chơi và xem các thứ như là giải trí như là đẩy gậy và kéo co, văn nghệ.
Cả vân vân, giống như là mọi người cũng được tham gia rất là đồng nhiệt và nhiệt tình nữa.
Năm nay huyện tổ chức một cái lễ hội như thế này cho các dân tộc thì chúng tôi cũng rất là vui.
Và được giao lưu bạn bè phương xa, được gặp mặt nhau thế này sẽ rất vui.
Sau này cũng có thường xuyên diễn ra để các chị em bạn bè để gặp nhau, để giao lưu.
Học hỏi. Phong Thổ tự hào được kế thừa một kho tàng di sản văn hóa phong phú, được thiên nhiên ưu đãi.
Kiến tạo nhiều cảnh quan xanh lam thắng cảnh như bản văn hóa du lịch cộng đồng Sin Suối Hồ.
Di tích lịch sử quốc gia Nậm Tun, đền thờ nữ tướng Nàng Han.
Và tất cả những nét văn hóa truyền thống đặc sắc ấy đã được các đội thi tái hiện.
Trong các phần thi của mình tham dự tại ngày hội.
Thù của huyện Phong Thổ là huyện vùng cao biên giới, nên là cái đời sống của bà con là vẫn đang khó khăn.
Chính vì vậy là cái tổ chức ngày hội là cái dịp để cho bà con là giao lưu, trao đổi và học hỏi lẫn nhau.
Ngày hội lần thứ nhất của huyện Phong Thổ thì có một cái mới là cái thi trang phục dân tộc của các dân tộc trên địa bàn.
Vì địa bàn của Long Thổ là có 8 dân tộc anh em, mỗi dân tộc nó mang một bản sắc, một trang phục khác nhau.
Chính vì vậy là cái nhằm là thi giới thiệu trang phục của các dân tộc là đến.
Với nhau, học hỏi, trao đổi lẫn nhau cũng như là giới thiệu cái sắc đẹp của trang phục các dân tộc trên địa bàn đến với lại các huyện bạn cũng như là du khách gần xa.
Ngày hội thực sự đã tạo sân chơi lành mạnh cho đồng bào các dân tộc, đồng thời góp phần quảng bá tới du khách về những nét đẹp văn hóa truyền thống của địa phương.
Qua các hoạt động văn hóa thể thao cũng tăng cường khối đoàn kết của tất cả các dân tộc trong toàn huyện, động viên khích lệ cán bộ, nhân dân.
Chung tay xây dựng quê hương phong thổ.
Ngày càng giàu đẹp, văn minh và mang đậm bản sắc truyền thống.